Cơ sở lại không có người làm việc nên người dân địa phương đã phá cửa sau sử dụng bình chữa cháy để dập tắt đám cháy.
Tuy nhiên, do bên trong cơ sở có chứa nhiều bình ga rất nguy hiểm, lại bị khóa kín nhiều cửa gây ngạt khói, khó tiếp cận.
Sau đó lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Ngãi đã kịp thời đến hỗ trợ không chế đám cháy, không để đám cháy lan rộng.
Nguyên nhân vụ cháy vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Vừa mới xuống giống 2,5 hectare diện tích điều thì bỗng dưng 10 ngày sau chủ vườn vô cùng bàng hoàng khi nhìn thấy cảnh tượng vườn điều đã bị phá hoại không thương tiếc.
Và nghiêm trọng hơn là ít ngày sau đó thì kẻ gian lại tiếp tục hủy nốt số điều còn lại, khiến cho cả vườn điều 1.000 cây bị phá hỏng hoàn toàn.
Hiện tại ngành chức năng địa phương đã vào cuộc kiểm tra hiện trường và đang tiếp tục điều tra xác minh kẻ phá hoại.
Đây là những gì còn sót lại tại vườn điều non 2,5 hecta của gia đình ông Dụng Quý Đông, xã Tân Hòa, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước. Nhà nó tương đương khoảng 20.000 anh trang trại tự lai ghép. 1.000.
Cây điều được vun trồng cẩn thận, giờ chỉ còn trơ lại những hố đất.
Dấu tích còn sót lại chỉ là vài cây điều đã bị nhổ lên, bẻ gãy và vất vương vãi trên mặt đất như thế này.
Lợi dụng chủ vườn ở xa, kẻ gian đã vào phá hoại hoàn toàn vườn điều gia đình ông vừa mới xuống giống để chuẩn bị trồng điều cao sản theo tiêu chuẩn hữu cơ. Nó sóc những lại cây nó rủ nó bẻ ngọn đấy. Mục đích tôi là làm sao cho hiệu quả kinh tế trên một đống đất cao nhất. Mà khi tôi vào đây mà thấy kẻ gian nó phá như vậy thì tôi vô cùng bức xúc. Cho nên tôi.

Ông Đông cho biết, vào ngày 3 tháng 6, ông vào thăm vườn điều thì bàng hoàng phát hiện 600 cây điều đã bị nhổ bỏ hoàn toàn.
Chưa kịp trình báo cơ quan chức năng thì vài ngày sau đó, kẻ gian lại tiếp tục nhổ bỏ thêm 400 cây điều còn lại.
Thiệt hại ước tính lên đến hơn 100 triệu đồng. Thì ngoài cái công.
Sức của con người ta bỏ ra, rồi cái tài sản của một trang trại bỏ ra thì nói về kinh tế và nói về công sức thì không có gì để bù đắp lại được.
Khi ta trồng một cái cây một quãng thời gian rất là dài, ta mới có thể thu nhập được.
2 năm ta mới có thể thu nhập được.
Cho nên một cái công sức rất lớn mà để trồng được một cây thì qua một thời gian làm đất rồi cày ải rồi làm theo một cái công nghệ cao thì phải qua một cái thời gian rất.

Ngành chức năng địa phương đã vào kiểm tra hiện trường và đang tiếp tục điều tra xác minh kẻ phá hoại.
Tuy nhiên, bước đầu cho thấy đây rất có thể là hành vi xảy ra do tranh chấp trước đó.
Bởi đây là miếng đất ông Đông thuê lại và chủ đất đang có tranh chấp với một đơn vị khác, khiến ông phải đứng mũi chịu sào.
Thì đây là hành vi phá hoại bởi vì là đã trồng lên cây rồi mà nhổ đi của người khác.
Là tự tiện nhổ là đấy là hành vi phá hoại rồi.
Nhưng còn ai là người phá hoại thì tôi không biết.
Nhưng còn cái thực tế đất này trước kia là vườn cao su lớn.
Ông chủ đất là ông Nguyễn Văn Lệnh trồng.
Cũng đã có một thời gian tranh chấp với công ty B58.
Và đến bây giờ thì là ông Nguyễn Văn Định là cho ông Đông này như vậy là thuê mặt bằng.
Thì ông Đông là năm ngoái là ông có cưa cao su đi.
Và ông năm nay là thực hiện là trồng điều để mang hậu quả kinh tế.

Tầm 15 năm tuổi.
Rõ ràng hành vi phá hoại tài sản.
Nói trên là vô cùng nghiêm trọng khi vừa làm thiệt hại tài sản, vừa gây ra tổn thất tinh thần cho chủ vườn.
Rất mong cơ quan chức năng sớm vào cuộc điều tra làm rõ để những người nông dân như ông Đông có thể yên ổn làm ăn. Dân làm rất là cực khổ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đang thụ lý xác minh đơn của ông Sầm Văn Phụng.
Trú tại thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp cùng một số đương sự khác.
Tố cáo bà Hàn Thị Thu Huyền, hộ khẩu thường trú tại quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Có hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản thông qua mua bán gạo với số tiền hơn 25 tỷ đồng.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hiệu hạn thương mại xuất nhập khẩu Yên Thắng Đồng Tháp.
Địa chỉ tại xã Tân Bình, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp thông báo rộng rãi trên phương tiện thông tin đại chúng.
Đến bà Hàn Thị Thu Hiền. Hiện bà Thu Hiền đang làm gì, ở đâu?
Xin liên hệ điều tra viên Lê Thanh Sang, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp.
Địa chỉ số 246 Lê Đại Hành, phường Mỹ Phú, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp để làm rõ.
Sau thời hạn 30 ngày kể từ ngày ra thông báo, nếu bà Thu Hiền không đến làm việc.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp sẽ xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Mọi khiếu nại thắc mắc về sau sẽ không được giải quyết.
Nếu ai phát hiện bà Hàn Thị Thu Huyền ở đâu, xin vui lòng liên hệ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp.
Theo số điện thoại 27773851959 hoặc điều tra viên Lê Thanh Sang.
Công an tỉnh Đồng Tháp theo số điện thoại 0979 877 649. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trương Minh Chiến, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Phú Thọ 1, phường Ninh Diêm.
Tỉnh Khánh Hòa về tội giết người. Còn về tội giao cấu với trẻ em, Phòng Cảnh sát Quản lý trại giam Công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Trần Xuân Hiệp sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại thôn Thượng, xã Diên Lâm, huyện Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa.
Sống mũi gồ, gãy và có sẹo chấm cách 1 cm đầu lông mày trái.
Và đối tượng Nguyễn Tấn Vinh, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Nam Ba, xã Diên Sơn, huyện Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu.
Quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi, hãy bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.